Sau khi xảy ra bệnh dịch lở mồm long móng trên đàn châu bò và bệnh dịch tả lợn châu Phi tái phát tại một số xã của huyện Đạ Tẻ.
Hiện các ngành chức năng của tỉnh Lâm Đồng và chính quyền địa phương đang triển khai quyết liệt các giải pháp cấp bách để ngăn chặn khống chế dịch, không để lây lan nhanh trên địa bàn.
Tuyên truyền vận động nhân dân và cử cán bộ xã, thú y xã là nắm địa bàn, tuyên truyền cho bà con nhân dân và rắc vôi khử trùng.
Và phối hợp với trung tâm nông nghiệp là phun xịt những cái điểm nào mà đã có bị dịch.
Bên cạnh việc xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn, cũng tại huyện Đạ Tẻ còn ghi nhận 384 con trâu bò của 143 hộ dân bị bệnh lở mồm long móng.
Địa phương đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch, không để lây lan nhanh trên địa bàn.
Đến thời điểm này, bệnh lở mồm long móng trên đàn trâu bò cơ bản được khống chế.
Thú y, lực lượng nông nghiệp và chính quyền địa phương đã triển khai đồng loạt các giải pháp phòng chống dịch.
Đó là tiêu hủy toàn bộ cái số lợn mắc bệnh ốm.
Ngoài ra thì đã tổ chức cái đợt khử trùng tiêu độc đợt thứ tư trong năm 2000.
Cũng như là đẩy mạnh công tác tiêm phòng đợt 2 theo kế hoạch 282 của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Hiện ngành chức năng của tỉnh Lâm Đồng đang tích cực triển khai các biện pháp tăng cường giám sát, khoanh vùng, xử lý triệt để các ổ dịch.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.